Khi nhắc đến môn lịch sử, nhiều học sinh cho rằng đây là môn học khó nhớ mà dễ quên, cũng như ít hấp dẫn.
Để khắc phục tình trạng này, ngành giáo dục tỉnh Sơn La đã có rất nhiều biện pháp linh hoạt.
Để tạo sự hứng thú cũng như giúp học sinh học tập lịch sử đạt hiệu quả.
Đây là một giờ học ngoại khóa đặc biệt của thầy và trò trường tiểu học thị trấn thuộc huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Khác với những giờ học hàng ngày, hôm nay người đứng lớp là một thuyết minh viên của bảo tàng tỉnh.
Chủ đề buổi học là giới thiệu về di tích quốc gia đặc biệt nhà tù Sơn La.
Một địa danh nổi tiếng của địa phương đã được nhiều du khách trong và ngoài nước biết đến.
Các em học sinh từ lớp 1 đến lớp 5 tỏ ra rất hào hứng, chăm chú theo dõi và nhiệt tình tham gia phát biểu trả lời câu hỏi.
Em đã từng được đi thăm di tích lịch sử nhà tù Sơn La rồi.
Và em cảm thấy qua tiết học này em học được rất nhiều điều về lịch sử.
Lịch sử nhà tù Sơn La và các.
Thế hệ cha anh đã hy sinh vì Tổ quốc.
Chúng tôi cũng căn cứ vào lứa tuổi của các em để tổ chức các hoạt động tuyên truyền sao cho hiệu quả.
Ví dụ đối với như các em học sinh lớp 1, lớp 2.
Thì chúng tôi sẽ lồng ghép những cái nội dung này vào trong các tiết sinh hoạt sao.
Có thể nội dung nó nhẹ nhàng hơn, giúp các em dễ hiểu hơn.
Còn với các em học sinh lớp 3, 4, 5 là các em đối tượng học sinh lớn hơn, là các em đội viên rồi.
Chúng tôi sẽ tổ chức các cái hoạt động mà giúp các em tham gia sôi nổi, nhiệt tình và hiểu hơn về lịch sử địa phương.
Nhận thấy sự hấp dẫn từ những giờ học ngoại khóa như thế này.
Nhiều trường trên địa bàn đã chú trọng việc phát triển các hình thức học tập gắn với sinh hoạt tập thể.
Mở rộng các nội dung giảng dạy.
Cách làm trên đã giúp cho nhiều học sinh chủ động hơn trong việc tiếp nhận kiến thức.
Đồng thời ghi nhớ bài giảng dễ và lâu hơn.
Ngoài cái việc mà chúng tôi tuyên truyền tại các điểm di tích.
Thì chúng tôi đến.
Thực tế các trường học như này thì chúng tôi thấy là nhận thấy là.
Đây là một cái công tác nó cũng mang lại cái hiệu quả rất là cao.
Và xuất phát từ cái việc là những cái em học sinh ở vùng sâu vùng xa.
Thì để mà đến thăm được tại các điểm di tích thì rất là khó.
Nên là bản thân chúng tôi nhận thức được cái điều đó.
Nên là đã tổ chức giáo dục truyền thống và đặc biệt là ưu tiên những các trường học ở vùng sâu vùng xa.
Mô hình học tập lịch sử gắn với tìm hiểu về địa phương.
Đã được ngành giáo dục tỉnh Sơn La phối hợp các đơn vị chức năng thực hiện trong nhiều năm trở lại đây.
Theo đó, Bảo tàng tỉnh Sơn La là một trong những đơn vị tham gia tích cực nhất.
Bảo tàng luôn xác định gìn giữ và giới thiệu lịch sử.
Truyền thống của địa phương là việc làm có ý nghĩa.
Giúp thế hệ trẻ thêm hiểu, thêm yêu lịch sử quê hương đất nước.